Ở Cà Mau, khi mùa mưa đến thì cũng là lúc bà con nông dân nuôi tôm quảng canh bắt đầu đợt thuốc cá trong vuông.
Đây cũng là thời điểm cải tạo lại vuông để vào vụ nuôi tôm quảng canh cho cả năm.
Người dân dùng loại rễ cây rừng, gọi là cây thuốc cá, đem về xay nhuyễn, rồi hòa vào nước, tạt xuống ao.
Là tất cả cá trong ao đều chết trắng bụng.
Điều này nhằm đảm bảo cho tôm giống khi thả nuôi vụ mới được an toàn tuyệt đối. Cà Mau có tổng diện tích nuôi.
Để con tôm nuôi phát triển tốt, đạt đầu con, trước khi bắt đầu thả nuôi vụ mới.
Bà con thường tập trung thu hoạch cá và cải tạo lại vuông tôm.
Bởi vì các loại cá tự nhiên cùng sinh sống trong vuông, nhất là cá chẽm, cá măng, cá chét.
Sẽ ăn con tôm để sống, khiến số lượng tôm thả nuôi bị hao hụt, dẫn đến hiệu quả kinh tế của vụ nuôi không cao. Thì vào đầu vụ á, bà con đều.